Tiếp xúc F sau bao lâu cần test nhanh covid mười chín?
Nhiều người lo lắng rằng khi tiếp xúc F nên test nhanh ngay sau đó hoặc ngày nào cũng tự xét nghiệm.
Điều này là sai nhầm và gây lãng phí, dễ có kết quả âm tính giả.
Số F trong cộng đồng ngày càng tăng khiến người dân lo lắng bản thân sẽ bị lây nhiễm sau khi tiếp xúc ca bệnh.
Từ tâm lý này, nhiều người test nhanh ngay sau khi tiếp xúc F hoặc test liên tiếp nhiều ngày.
Điều này là không cần thiết, dễ gây lãng phí và có thể xảy ra tình trạng âm tính giả nếu thời điểm test nhanh chóng không thích hợp.
Không nên test ngay sau khi tiếp xúc với f.
Trong quá trình nhiễm ncov, tải lượng virus sẽ tăng lên và giảm đi.
Tải lượng virus là số lượng ncov mà bác sĩ có thể tìm thấy trong cơ thể bạn.
Họ có thể sử dụng máu, tăm bông hoặc các chất dịch cơ thể khác nhau để kiểm tra tải lượng của một virus cụ thể.
Bản thân những người mắc covid mười chín cũng có tải lượng virus khác nhau.
Các nghiên cứu cho thấy tài lượng virus của F cao nhất trong vòng 5 ngày kể từ khi có triệu chứng đầu tiên.
Đây là lúc các xét nghiệm COVID-19 có thể phát hiện chính xác nhất.
Không giống xét nghiệm RT-PCR, các xét nghiệm nhanh kháng nguyên phát hiện protein của virus.
Do đó, nó cho kết quả dương tính khi người bệnh đang ở giai đoạn có khả năng lây nhiễm.
Ngưỡng phát hiện virus là từ ngày thứ tư đến ngày thứ 10.
Nếu vừa tiếp xúc nguồn lây hoặc ở giai đoạn ủ bệnh, bạn có thể nhiễm virus.
Song tài lượng còn thấp, lúc này test nhanh chưa phát hiện được virus, kết quả trả về dễ là âm tính giả.
Do đó, nếu không có triệu chứng mắc covid mười chín, bạn có thể test nhanh vào ngày thứ năm hoặc thứ bảy sau khi tiếp xúc với f.
Nếu gia đình có người mang thai, mắc bệnh lý nền, bạn cần tuân thủ 5K theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Sau đó đợi đến ngày thứ tư mới nên test nhanh. Nếu kết quả âm tính, bạn nên test lại vào ngày thứ bảy.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC khuyến nghị.
Người dân nên xem xét lại việc tự test trước khi tham gia các cuộc tụ họp trong nhà với những người không sống cùng.
Điều này đặc biệt quan trọng nếu buổi tụ họp có trẻ em chưa được tiêm chủng, người lớn tuổi, người suy giảm miễn dịch hoặc có nguy cơ mắc bệnh nặng.
Bạn nên xét nghiệm nếu có các triệu chứng COVID-19, đã tiếp xúc hoặc có thể tiếp xúc một người nào đó mắc COVID-19.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quốc Thái, Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Cho rằng việc test nhanh liên tục là không cần thiết.
Người dân chỉ cần test nhanh khi có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, đau họng và đau ngực.
Bác sĩ Thái cũng khuyến cáo người dân xét nghiệm nhanh nhiều lần nhưng không đúng cách thì vẫn không phát hiện được virus mà còn gây lãng phí và tốn kém.
Bên cạnh đó, việc này còn tạo cảm giác an toàn giả, dễ buông lỏng các biện pháp phòng dịch.
F điều trị tại nhà nên test bao nhiêu lần?
Khi trở thành F, nhiều người có tâm lý lo lắng, một ngày có thể test 2 đến 3 lần để xem virus đã đào thải hết chưa.
Đây cũng là việc không cần thiết.
Test nhanh nhiều và không đúng cách có thể gây ảnh hưởng đến niêm mạc mũi, chảy máu can, tốn kém và lãng phí.
Khi mắc covid mười chín, vạch chữ T trên kit test có thể chuyển màu đậm nhạt tùy theo tải lượng virus của người bệnh.
Ngày đầu tiên vạch T sẽ mờ, đây có thể là thời kỳ ủ bệnh, virus chưa nhân lên nhiều.
Sau đó từ ngày thứ tư đến ngày thứ 8, thời điểm này tải lượng virus đạt đỉnh, cũng là lúc hai vạch đậm nhất.
Sau đó ngày thứ 10 trở đi, vạch sẽ mờ dần.
Sau ngày thứ 14, kit test nhanh có thể chỉ còn một vạch C.
Chúng ta có thể dựa vào mức độ đậm nhạt của vạch T để xem đang ở giai đoạn nào của virus COVID-19.
Thời điểm cách nhau giữa những lần test nên là 3 ngày một lần, sau khoảng 7 đến 10 ngày mới nên test lại, xem cơ thể đã âm tính hay chưa.
Hướng dẫn từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm quy định trình tự test nhanh bao gồm.
Bước 1. Chuẩn bị tuyếp dung dịch đệm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Bước 2, tự lấy mẫu trước gương hoặc thực hiện thao tác lấy mẫu cho các thành viên khác trong gia đình.
Bước 3. Dùng tay xoay đều tăm bông trong tuyếp nhựa có chứa dung dịch đệm.
Dùng que tăm bông nhúng lên nhúng xuống trong dung dịch đệm 10 lần.
Bước 4. Chuyển tay lên phần thân trên tuyếp, bóp chặt và rút từ từ que tăm bông.
Đảm bảo vắt sạch toàn bộ dung dịch còn đọng trên đầu tăm bông xuống đáy tuyếp.
Bước 5. Đóng chặt nắp bằng lọc, lắc đều dung dịch trong tuýp bằng tay 5 lần. Bước 6. Ghi tên mỗi thành.
Viên lên từng khay test tương ứng, nhỏ 3 đến 5 giọt dung dịch trên vào giếng test. Bước 7, đọc kết quả sau 15 đến 30 phút theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Sau khi test nhanh covid mười chín, ba trường hợp hiển thị kết quả dưới đây có thể xảy ra.
Âm tính, vạch C nổi, vạch T không nổi.
Dương tính, cả hai vạch màu đều nổi, kể cả vạch TM.
Kết quả không hợp lệ, có thể do thực hiện test sai hoặc bộ sản phẩm không đạt chất lượng.
Là khi cả hai vạch không nổi hoặc vạch T nổi, vạch C không nổi.
Mỗi kit test đều đi kèm hướng dẫn và thời gian kết quả có hiệu lực, rơi vào khoảng 15 đến 30 phút.
Tùy thuộc hãng sản xuất.
CDC khuyến cáo ngoài việc đi lấy mẫu đúng cách.
Chúng ta chỉ nên đọc kết quả kiểm tra trong khung thời gian được chỉ định trong hướng dẫn.
Nếu không, kết quả này có thể sai sót và gây hiện tượng âm tính giả, dương tính giả.
Vì sao test nhanh một vạch nhưng xét nghiệm PCR vẫn dương tính?
Theo các chuyên gia, đặc điểm của xét nghiệm PCR là phát hiện được virus ngay cả với mảnh nhỏ nhất.
Do đó, khi f không còn khả năng lây nhiễm, kết quả vẫn có thể là dương tính.
Việt Nam và nhiều nước đã chấp nhận việc sử dụng kết quả test nhanh làm căn cứ công nhận f khỏi bệnh.
Thay vì xét nghiệm rt pcr như trước.
Tuy nhiên, hiện nay nhiều người test nhanh âm tính.
Nhưng khi xét nghiệm rt pcr lại cho kết quả dương tính.
Sự khác biệt này đến từ đặc điểm di truyền mà hai loại xét nghiệm này lấy căn cứ để phát hiện virus.
Phân biệt hai loại xét nghiệm covid mười chín.
Hiện nay, hai loại xét nghiệm thường được sử dụng để xác định người mắc COVID-19 là test nhanh kháng nguyên và RT-PCR, gọi tắt là PCR.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Xét nghiệm phản ứng chuỗi PCR còn được coi là xét nghiệm phân tử.
Kết quả của xét nghiệm PCR là nhờ khuếch đại các phân tử, dù lượng virus rất nhỏ trong mẫu bệnh phẩm.
Bởi vậy, PCR được xem là tiêu chuẩn vàng trong chuẩn đoán người mắc covid mười chín.
Nó có thể phát hiện vật liệu di truyền của ncov từ một lượng nhỏ.
Độ chính xác và đặc hiệu rất cao.
Tuy nhiên, phương pháp này tốn kém và mất nhiều thời gian để cho kết quả.
Phương pháp thứ hai là sử dụng kit test nhanh kháng nguyên.
Đây là biện pháp giúp phát hiện các protein trên bề mặt của sars cov hai.
Ưu điểm của loại này là độ nhạy khá cao, dương tính 72% ở người có triệu chứng và 58% ở người không triệu chứng.
Giá thành thì rẻ và dễ thực hiện nên nó cũng được sử dụng cho các f khi tự xét nghiệm tại nhà.
Kết quả test nhanh có sau 15 đến 30 phút, song độ đặc hiệu không cao.
Xét nghiệm PCR vẫn có thể dương tính ngay cả khi F không còn khả năng lây nhiễm.
Trường hợp F có test nhanh một vạch nhưng xét nghiệm PCR vẫn cho kết quả dương tính đã được các chuyên gia giải thích.
Điều này hoàn toàn có thể xảy ra.
Theo CNN, ngày 28 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
Đã lưu ý các xét nghiệm nhanh kháng nguyên có thể kém nhạy với biến chủng Omicron.
Một tuần sau, nghiên cứu sơ bộ khác phát hiện test nhanh không phát hiện được virus vào ngày.
Vào ngày đầu tiên sau khi lây nhiễm ở 30 người tại New York.
Trong khi đó, xét nghiệm PCR của 28 trường hợp có nồng độ tải lượng virus đủ cao để lây truyền cho người khác.
Một nghiên cứu khác từ nhóm chuyên gia California khi xem xét 731 mẫu bệnh phẩm.
Nhận thấy 10% trường hợp dương tính không thể phát hiện được bằng test nhanh.
Các chuyên gia cho rằng Omicron khiến các xét nghiệm COVID-19 kém nhạy hơn.
Song vẫn hiệu quả để phát hiện người đã nhiễm virus.
Ngoài ra, vấn đề thứ hai chúng ta cần lưu ý khi kết quả test nhanh.
PCR khác nhau, đó là thuật ngữ bị nhiễm và truyền nhiễm.
Bị nhiễm là khi cơ thể người nào đó còn virus trong người.
Truyền nhiễm có nghĩa là F đang thải virus ra ngoài với lượng đủ để lây cho người khác.
Quá trình truyền nhiễm chỉ mang tính thời điểm, đi theo đồ thị hình sin.
Và nguy cơ cao nhất khi tải lượng virus đạt đỉnh.
Tải lượng virus sẽ tăng lên và giảm xuống theo ba giai đoạn phát triển của covid mười chín.
Trong đó tải lượng virus sẽ đạt đỉnh vào ngày thứ năm.
Sau khi f có triệu chứng hoặc tiếp xúc nguồn lây nhiễm.
Độ nhạy cao giúp xét nghiệm PCR phát hiện tốt người mắc covid mười chín.
Song kết quả vẫn có thể còn dương tính ngay cả sau khi người bệnh không thể lây nhiễm.
Lúc này các mảnh virus vẫn có thể tồn tại trong cổ họng vài tuần sau khi nhiễm bệnh.
CNN dẫn lời bác sĩ Lena Wen, chuyên gia tại Đại học George Washington, Mỹ.
Ngay cả sau 3 đến 4 tuần hồi phục, các mảnh nhỏ của virus vẫn còn sót lại.
Mà kết quả PCR vẫn cho ra là dương tính.
Trong khi đó, các xét nghiệm test nhanh kháng nguyên phát hiện protein của virus.
và cho kết quả dương tính khi người bệnh đang ở giai đoạn có khả năng lây nhiễm.
Vì vậy, khi xét nghiệm PCR.
Các quy định hiện nay mới tính đến chỉ số CT, chu kỳ tìm virus.
Một nghiên cứu của nhóm chuyên gia Anh được công bố hồi tháng 12 năm 2021.
Cho thấy sau 5 ngày mắc covid mười chín, 31 f còn khả năng lây nhiễm.
Vào ngày thứ 8, con số này giảm xuống là còn 11% và tiếp tục giảm trong vài ngày tiếp theo.